Công an tỉnh Lào Cai phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an bắt giữ 21 đối tượng người Trung Quốc.
Có lệnh truy nã của công an Trung Quốc về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản khi đang lẩn trốn tại thành phố Lào Cai.
Theo điều tra ban đầu, 21 đối tượng người Trung Quốc gồm 17 nam, 4 nữ nhập cảnh và cư trú trái phép.
Tại thành phố Lào Cai để qua mắt lực lượng chức năng, các đối tượng ẩn náu trong dãy nhà cấp 4.
Có khóa cổng kiên cố và có đối tượng cảnh giới bên ngoài 24 trên 24 giờ.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng phát hiện và thu giữ gần 300 thiết bị điện tử.
Bao gồm máy tính bảng, máy tính xách tay, điện thoại di động, sim, thẻ các loại.
Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.